Chiều nay ngày 19 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 ngày mười tháng 8 năm 2012 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 và kiến nghị cơ chế chính sách đặc thù.
Để thành phố phát triển nhanh, bền vững hơn vì cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 16 của Bộ Chính trị, kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng khá cao.
Giai đoạn 2011-2015, GDP bình quân đạt 9,6% một năm, gấp 1,63 lần bình quân cả nước.
Cao hơn chỉ tiêu nghị quyết 16 đề ra 1,5 lần, nhưng vẫn thấp hơn so với giai đoạn hai nghìn.
Sáu 2010. Nhiều mặt công tác như công tác quy hoạch, quản lý và phát triển kết cấu hạ tầng đô thị.
Công tác giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực, hoạt động nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ, văn hóa nghệ thuật, công tác giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Quốc phòng an ninh, cải cách tư pháp, phòng chống tham nhũng, công tác quan hệ đối ngoại.
Hợp tác quốc tế đều được tăng cường, bảo đảm hiệu quả và đồng bộ, góp phần thiết thực vào quá trình phát triển.
Thành phố cũng đã quyết liệt chỉ đạo khắc phục hiệu quả một số hạn chế.
Khuyết điểm sau kiểm điểm của nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12.
Tạo chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng, công tác dân vận của hệ thống chính trị.
Tiếp tục đổi mới về nội dung, phương thức, ngày càng sâu sát và gắn bó với nhân dân.
Về đánh giá 7 giải pháp cụ thể nhằm tổ chức thực hiện nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Nhìn chung, đa số các giải pháp đã được tiến hành về cơ bản và đạt được kết quả bước đầu.
Tuy nhiên cũng có giải pháp trên thực tế chưa thực hiện được hoặc phương thức hoạt động.
Cơ chế điều phối còn bất cập, cần phải hoàn thiện.
Thảo luận tại hội nghị, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị đã đưa ra nhiều ý kiến phân tích.
Chỉ rõ từng vấn đề, trên cơ sở tìm hướng tháo gỡ, khắc phục những khó khăn tồn tại hiện có.
Điều chỉnh các giải pháp phù hợp, góp phần để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh.
Bền vững hơn vì cả nước, theo đúng tinh thần nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố năm 2015.
Phát biểu kết luận hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Bộ Chính trị đều nhất trí đánh giá rất là cao về cái sự phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá rất cao cái sự đóng góp vì cả nước. Cái đó không ai phủ nhận được.
Chỉ đề nghị các đồng chí là đề xuất được một cái hệ thống các cái cơ chế chính sách này là rất hay rồi.
Khá toàn diện để nhặt nó ra, coi như đây một cái giải pháp sắp tới.
Ta cần tập trung ta làm.
Trên cơ sở đó.
Xác định lộ trình, việc gì làm trước, việc gì làm sau.
Ưu tiên làm từng bước từng bước một.
Ta đặt trong tổng thể cái một quốc gia thống nhất độc lập.
Làm cái này vì cái chung được phù hợp cho cái này.
Tuân thủ luật pháp, hài hòa giữa cái chung và cái riêng.